Gia đình anh Tăng Đình Đại ở Long Biên, Hà Nội đã nhiều năm chưa thể sắp xếp thời gian về quê ăn Tết.
Năm nay cũng vậy, do lịch công tác trùng với thời gian Tết cổ truyền, anh và gia đình sẽ không ăn Tết ở Việt Nam.
Đây là điều mà anh Đại và vợ cảm thấy tiếc nuối cho các con.
Bởi theo anh chị, Tết là dịp để trở về nhà sau một năm bộn bề lo toan cho cuộc sống.
Trước cái dịp Covid bùng phát thì các năm trước đó thì.
Tôi cũng thường xuyên cho các cháu về.
Nhưng mà giai đoạn dịch bệnh vừa qua cộng với rất nhiều cái điều kiện khách quan.
Nên là cái thời gian mà đưa được các cháu về quê ăn Tết nó không còn được nhiều như trước.
Hơn nữa là cái sự phát triển của kinh tế với xã hội những năm gần đây.
Thì tôi cảm thấy rằng cái không khí của Tết cổ truyền.
Nó đã gần như nó có một số cái mất đi một.
Hiểu rõ về nét văn hóa của Tết cổ truyền.
Anh Đại, chị Hân đã quyết định cho các con trải nghiệm.
Về những nét truyền thống của Tết Việt tại một điểm du lịch ở Bắc Ninh.
Áo dài là trang phục không thể thiếu cho các thành viên trong gia đình trong những ngày Tết.
Chỉ mất chưa đến một tiếng đồng hồ di chuyển.
Gia đình anh Đại đã đến với xã Hiên Vân.
Nơi có những ngôi nhà mang nét cổ kính xưa.
Nằm dưới những hàng cây xanh mướt.
Khoác lên mình những bộ áo dài truyền thống.
Các thành viên trong gia đình anh Đại cảm thấy Tết như đến thật gần.
Bởi sự thân thuộc và gần gũi ở nơi đây.
Khi mà đến đây mình cảm thấy giống như mình quay về thời thơ ấu ấy.
Mọi người cùng quây quần, xong rồi là cùng ngồi gói bánh chưng.
Giống như cái cảnh ngày xưa mẹ dạy cho mình gói bánh chưng.
Thì bây giờ mình dạy cho trẻ con gói bánh chưng.
Thịt mỡ dưa hành câu đối đỏ, cây nêu, tràng pháo, bánh chưng xanh.
Bánh chưng là món ăn truyền thống của những ngày Tết Việt.
Chính vì vậy, chị Hân, anh Đại luôn mong muốn các con mình có thể hiểu.
Về những giá trị văn hóa ngày Tết.
Thông qua những chiếc bánh chưng.
Được tự tay gói bánh và dạy con cách gói bánh.
Là cách để chị Hân dạy các con thêm yêu Tết Việt.
Trong bối cảnh khi những giá trị xưa đang dần bị mai một.
Tết thì con thích gói bánh chưng với cả đi chúc Tết ạ.
Hôm nay thì con đến đây, con được gói bánh chưng thì con rất vui ạ.
Con thấy nó rất là dễ khi làm bánh chưng.
Mỗi năm được trở về quê, tôi rất muốn là được chìm đắm lại.
Cái khung cảnh ngày xưa.
Nhưng mà rất rất tiếc là khoảng độ 15 năm nay là tôi gần như tôi rất ít.
Có cái cơ hội được trải nghiệm nó.
Cho nên là hôm nay được trở về với không gian này.
Được nhớ lại những cái ký ức ngày xưa với Tết cổ truyền của dân tộc.
Hồi bé thì mẹ vẫn thường xuyên dạy mình về các món ăn cổ truyền.
Và mình rất thích được ngồi vào ngày Tết là bởi vì là.
Gia đình quây quần và bên những mâm cơm như thế.
Ăn thì cũng bây giờ cũng không được nhiều nữa, nhưng mà cái cảm giác thì như kiểu được trở về.
Không chỉ cảm nhận Tết qua phong tục gói bánh chưng.
Mà những món ăn đặc trưng của ngày Tết cũng được gia đình anh Đại lựa chọn.
Để các thành viên trong gia đình có thể cảm nhận Tết đang đến thật gần.
Khi vừa bước chân vào đây thì mình cảm thấy không gian rất là nhẹ nhàng.
Và khi trải nghiệm các dịch vụ ở đây thì cảm thấy là ấm áp và rất thư thái.
Nói chung là mình cảm thấy rất là hài lòng.
Nhất là khi mâm cơm vừa đưa ra có những món như dưa chua với cả thịt đông.
Những món ngày Tết mà ngày xưa mới có dùng thì bây giờ đã được trải nghiệm ở đây luôn.
Cảm thấy như kiểu Tết đã về đến nhà rồi.
Bữa tối nay thì sẽ là một bữa.
Ăn thuần Tết.
Có nghĩa là sẽ có xôi gấc này, thịt mỡ dưa hành này, thịt đông này.
Đó là những món mà nhìn là chúng ta biết đấy là mâm cỗ ngày Tết rồi.
Chúng tôi mong muốn là sẽ mang đến cho du khách những trải nghiệm thật sự là gần gũi.
Như là mình được trở về nhà.
Cái cảm xúc nó rất khó diễn tả.
Những cái món ăn ngày Tết mình mới được.
Được thưởng thức.
Những món ăn đó nó.
Nó giúp cho những người xa quê khi mà nhìn thấy.
Khi mà được thưởng thức thì rất nhiều những cái giá trị của gia đình.
Của quê hương lại ùa về.
Và họ mỗi năm vào dịp cuối năm thì họ sẽ.
Khi mà được thưởng thức cái món ăn đó.
Họ sẽ có được rất nhiều cái.
Cái sự hoài.
bên bếp củi hồng rực lửa
Bên bếp củi hồng rực lửa.
Nồi bánh chưng đang nghi ngút khói.
Cả gia đình quây quần bên nhau khiến bầu không khí trở nên ấm áp hơn.
Nấu bánh chưng không chỉ đơn thuần là một phong tục.
Một món ăn trong dịp Tết Nguyên đán.
Mà còn giúp con người quan tâm.
Chia sẻ với nhau hơn sau một năm làm ăn.

Những đứa trẻ má ửng hồng vì hơi nóng ngồi xúm lại.
Suýt xoa trông nồi bánh.
Đến đây, dường như mọi vất vả.
Cực nhọc trong năm qua như tan biến.
Cảm giác đấy khiến cho con người trở nên là.

Hình ảnh mà được cùng nhau quây quần bên nồi bánh chưng xanh.

Và nó làm cho con người ta sống.

Và suy nghĩ được nhiều cái giá trị tốt đẹp hơn.
Thì cái hình ảnh đó luôn luôn trong tôi.
Và tôi luôn đau đáu là mỗi năm mỗi độ xuân về.
Dù có đi xa hay ở các phương trời khác nhau.
Thì tôi vẫn muốn được trở về quê hương và.
Và được chìm đắm trong cái khung cảnh đó.
chúc mừng năm mới